thưa quý vị thành phố hồ chí minh là đô thị lớn của cả nước

Nhu cầu về giải quyết thủ tục hành chính hàng ngày đối với các cơ quan quản lý nhà nước là rất lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định năm 2019 là năm đột phá về cải cách hành chính.
Lấy sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp để làm thước đo hiệu quả giải quyết công việc hành chính.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Quận Bình Thạnh là đơn vị tiên phong xây dựng mô hình cải cách hành chính đạt hiệu quả.
Với phần mềm Bình Thạnh trực tuyến đã ghi nhận các phản ánh của người dân.
Quận đã tiếp nhận xử lý hơn 7.300 thông tin, phản ánh của người dân về việc xả rác.
Lấn chiếm lòng lệ đường và vi phạm xây dựng.
Ứng dụng Bình Thạnh trực tuyến đã phát huy hiệu quả và tạo sự lan tỏa mạnh mẽ.
Đến nhiều quận huyện khác trên địa bàn tp hcm.
Ngoài ra, có đơn vị thuộc quận cũng triển khai mô hình ghi nhận sự không hài lòng của người dân để khắc phục.
Mô hình này cũng tạo sự lan tỏa tích cực đến các đơn vị khác cùng ngành.
Tạo sự chuyển biến tốt trong việc nâng cao chất lượng phục vụ người dân.
Sau khi cái thành công của Bình Thịnh trực tuyến thì vấn đề phản ảnh về cái quá trình.
Quản lý đô thị của địa phương cũng như là thông qua cái ứng dụng này.
Người dân dễ dàng giám sát được quá trình giải quyết hồ sơ.
Cũng như có thể thực hiện một số cái dịch vụ công trực tuyến qua cái ứng dụng của mình.
Thì các quận huyện trên thành phố đã đẩy nhanh cái triển khai các ứng dụng này.
Và đồng thời thành phố cũng có những số ứng dụng như là cái tổng đài 1022.
Để tiếp nhận cái hệ thống mà phản ảnh về cái sự cố về hạ tầng kỹ thuật.
Và hiện nay thành phố đang có kế hoạch để nâng cấp cái tổng đài này.
Thành một cái cổng thông tin.
Để tiếp nhận cái phản ảnh của người dân và doanh nghiệp.
Thì tôi cho đây là cái nội dung thứ ba.
Liên quan đến những cái nỗ lực trong thực hiện cải cách hành chánh.
Của thành phố hướng tới cái người dân và doanh nghiệp.
Từ sự nỗ lực cải cách hành chính của thành phố trong năm qua.
Cũng đã xuất hiện nhiều mô hình hay, có giá trị thực tiễn cao.
Như mô hình giảm 70% thời gian tiếp nhận, kiểm tra hồ sơ hải quan.
Kiểm tra thực tế hàng hóa của Cục Hải quan thành phố.
Cải tiến chất lượng bệnh viện từ hoạt động khảo sát.
Ý kiến không hài lòng của người bệnh.
Tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố của Sở Y tế.
Các giải pháp nâng cao hiệu quả trong cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, mức độ 4 trên địa bàn quận Bình Tân, v v.
Người dân nhận thấy rất rõ sự cải thiện đáng kể.
Về cải cách hành chính ở chính quyền địa phương.
Giúp cho bà con không phải đi lại nhiều lần.
Giảm phiền hà cho người dân.
Cũng như giải quyết những vấn đề thỏa đáng cho người dân trong thời gian qua.
Chúng tôi xây dựng một cái tổ về cải cách hành chính.
Và cái tổ này đi xuống từng cái phòng ban.
Đơn vị để mà ngồi với lại cán bộ chuyên môn.
Của các phòng ban, các đơn vị để làm sao.
Trong các cái thủ tục thuộc thẩm quyền của mình.
Mình điện tử hóa được, mình thực hiện nó nhanh hơn được.
Cái thứ hai nữa đó, để mà có những cái quyết định.
Các cái chính sách mà nó sát với cái nhu cầu của người dân.
Thì chúng tôi tối đa hóa những cái giải pháp.
Về tương tác của người dân với chính quyền.
Trong 6 tháng đầu năm thì chúng tôi có khoảng 2,5 triệu lượt tiếp cận.
Đây là một con số rất là.
Ấn tượng. Chúng tôi ban hành.
Những cái quy chế, những cái giải pháp để làm sao mà chúng tôi giải quyết.
Những cái yêu cầu, những cái nguyện vọng, những cái ý kiến của người dân.
Một cách nhanh nhất.
Hiện nay tại các quận huyện, phường xã công khai thủ tục hành chính.
Và phấn đấu giải quyết 30 40% thủ tục hành chính cấp độ ba.
Qua mạng internet, phấn đấu 90% trả hồ sơ đúng hạn cho người dân, doanh nghiệp.
Công tác cải cách hành chính thì hiện nay đang là một trong những cái nội dung.
Hết sức là quan trọng mà quận 3 cũng như là tất cả các quận khác trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đang rất là quan tâm, chú trọng và tập trung thực hiện bằng nhiều cái giải pháp.
Để làm sao có thể giúp được cho các doanh nghiệp, các cá nhân.
Khi có cái nhu cầu thực hiện các thủ tục hành chính.
Tại quận thì có thể thực hiện một cách thuận lợi nhất, nhanh chóng nhất và hiệu quả nhất.
Để các chủ trương, chính sách đạt hiệu quả cao trong quá trình thực hiện.
Thành phố xác định việc cải cách hành chính là một đòi hỏi khách quan, tạo tiền đề và thúc đẩy phát triển kinh tế.
Một cái quá trình chúng tôi gọi là quá trình chuyển đổi số để hướng chính quyền số cho cái đô thị thông minh.
Thì đây là một trong những cái nỗ lực của lãnh đạo thành phố.
Nhằm làm sao để trong cái hoạt động mà xây dựng cái chính quyền điện tử của mình được hiệu quả.
Và hoạt động để cung cấp nhiều các dịch vụ công, các dịch vụ hành chính công cho người dân và doanh nghiệp một cách thuận lợi nhất.
Và tạo các điều kiện cho người dân và doanh nghiệp tham gia vào cái quá trình.
Cung cấp các dịch vụ hành chánh công của các cơ quan quản lý nhà nước.
Và ở đây cái yếu tố là công khai, minh bạch.
Thành phố xây dựng và triển khai chính quyền điện tử và triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước.
Cụ thể là đã thực hiện 778 điểm kết nối vào hệ thống mạng băng thông rộng.
Phục vụ việc trao đổi thông tin trong vận hành, liên thông hệ thống thông tin, chỉ đạo điều hành các cấp.
Song song đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc của thành phố đã tăng cường giám sát sự đánh giá kết quả hài lòng của người dân.
Tại các sở, ngành, quận, huyện, đồng thời vận động, hướng dẫn người dân thực hiện đăng ký dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4.
Ở lĩnh vực tư pháp trên địa bàn của 322 phường xã thị trấn.
Vì quan hệ người dân và doanh nghiệp thì có rất nhiều mối quan hệ.
Nhưng quan hệ thông qua chính quyền ấy, chính là một quan hệ góp phần đem lại cái hài lòng, hạnh phúc người dân.
Đem lại cái phát huy nguồn lực cho doanh nghiệp được cởi mở phục vụ phát triển.
Năm nay là tất cả quận huyện, phường xã, sở ngành phải công khai hóa các cái thủ tục, quy trình hành chính.
Và phấn đấu là gì? Ít nhất là 30 và lên 40% là ở mức 3, mức 4.
Mức 3 mức 4 hiện nay là khoảng 20 đến 30 thì chúng ta lên một mức cao hơn theo đúng yêu cầu của chính phủ.
Đấy có cái tiền đề.
Cái thứ hai là bà con mong muốn trả hồ sơ đúng hạn.
Thì trong cái đúng hạn này ở phường xã thì nhiều cái làm tương đối thuận lợi.
Quận huyện cũng thuận lợi.
Nhưng cái nào dính cả quận huyện, cả sở ngành, cả ủy ban là qua ba cầu này á, là còn khó khăn.
Thời hạn chưa đảm bảo.
Năm nay đặt yêu cầu là cái quy trình liên sở ngành quận huyện này là cũng phải có thời hạn.
Và phải phấn đấu là 90% đạt đúng hạn.
Đây là một thách thức đấy.
Nếu không đặt yêu cầu thế này thì không gọi đột phá được.
Với chủ đề của năm 2019 là năm đột phá cải cách hành chính và thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Để hoàn thành mục tiêu đề ra.
Thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh triển khai đồng bộ 6 nhiệm vụ của công tác cải cách hành chính.
Trong đó, lấy yếu tố con người làm trọng tâm để thực hiện đột phá trong cải cách.
Gắn với việc sắp xếp tinh gọn bộ máy, cơ chế phân cấp ủy quyền.
Và lấy thu nhập tăng thêm cho đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Làm động lực thúc đẩy, xem công tác cải cách hành chính không chỉ là nhiệm vụ của chính trị thường xuyên của chính quyền thành phố.
Của các cấp mà còn phải là phong trào thi đua sôi nổi, sâu rộng ở các cấp chính quyền trong toàn đảng bộ.
Chính quyền trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị, trở thành địa phương đi trước, đi đầu trong việc thực hiện cách mạng công nghiệp 4.
Xây dựng thành phố thông minh, đô thị sáng tạo, chính phủ điện tử, cải cách hành chính hiệu quả.
Nâng cao năng lực cạnh tranh với các thành phố khác ở châu Á.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục là một trong những đầu tàu quan trọng của cả nước.
Là trung tâm lớn, hiện đại về tài chính, thương mại, khoa học, công nghệ của Việt Nam và khu vực ASEAN.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé